Thưa quý vị, liên quan đến vụ cháy xảy ra vào sáng ngày 17 tháng 2 tại quận 10 làm 4 người tử vong.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa công bố thông tin chính thức về vụ cháy này.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tp Hồ Chí Minh.
Vào lúc 3 giờ 47 phút ngày 17 tháng 2, lực lượng chữa cháy ban đầu gồm công an phường 15.
Lực lượng dân quân bảo vệ dân phố phối hợp tổ liên gia khu phố 5.
Sử dụng bình chữa cháy để chữa cháy ban đầu và hướng dẫn được 7 người thoát khỏi đám cháy an toàn.
Lúc này đám cháy bùng phát lớn trên phần gác căn nhà số 623 trên 20 trên 19.
Và cháy lan qua nhà liền kề số 623 trên 20 trên 21.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn vào lúc 4 giờ 23 phút, diện tích đám cháy khoảng 101 m hai.
Vụ cháy làm 4 nạn nhân tử vong.
Ngay trong sáng ngày 17 tháng 2, đoàn lãnh đạo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do Bí thư.
đã đến thành ủy tp hcm
Văn Nên dẫn đầu đã đến thăm hỏi, động viên, trao tiền hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đạo lực lượng công an sớm điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.
Tại khu vực tiểu khu 19 tháng 5 thuộc xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng đấu tranh chuyên án của Bộ đội Biên phòng Sơn La chủ trì.
Phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy.
Hai đối tượng bị bắt gồm Giàng Thi, trú tại bản Ta Điếng, huyện Sốp Bâu, Hủa Phan, Lào.
Và Tráng Thị Dí trú tại bản Pha Đón, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 18 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động, một xe máy.
Hiện Bộ đội Biên phòng Sơn La đang tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Nguyễn Thị Hồng Tươi trú tại xã Mỹ Cẩm, huyện.
Càng Long, tỉnh Trà Vinh vừa bị công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, từ năm 2002, Tươi bắt đầu mở hụi và làm chủ hụi.
Đến ngày 8 tháng 2 năm 2024, Tươi tuyên bố vỡ hụi.
Tại thời điểm vỡ hụi còn 66 dây hụi chưa kết thúc, mỗi dây hụi từ 1 triệu đồng đến 5 triệu đồng.
Trong 66 dây hụi này, bước đầu cơ quan điều tra.
Chứng minh một dây hụi có giá trị 5 triệu đồng, Tươi đã hốt 15 phần hụi khống với số tiền hơn 660 triệu đồng.
Số tiền này Tươi dùng vào phần hụi các hụi viên đã lấy và chiếm đoạt số tiền hơn 480 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã bắt được đối tượng truy nã có hành vi giết người.
Trước đó vào năm 2021, do mâu thuẫn từ trước, đối tượng Nguyễn Văn Trung trú tại.
Xã Tịnh Hòa, thành phố Quảng Ngãi, cùng với đồng bọn kéo đến thị xã Tịnh Khê, thành phố Quảng Ngãi.
Dùng hung khí có hành vi giết người đối với anh Đinh Văn Huy ở xã Tịnh Thọ, huyện Sơn Tịnh.
Ngoài ra, một số đồng bọn của Trung còn có hành vi cướp giật tài sản đối với nạn nhân.
Sau khi gây án, đối tượng Trung bỏ trốn, công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát lệnh truy nã toàn quốc.
Dịp Tết này, sau khi vận động, đối tượng Nguyễn Văn Trung đã đến cơ quan công an đầu thú.
Nhóm nữ quái có nhiều tiền án chuyên hành nghề móc túi hành khách hành hương.
Tại lễ hội vừa bị công an thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh bắt giữ ngay tại lễ hội Tiên Công.
Các đối tượng gồm Trần Thị Phượng chú tại Quảng Ninh, Lê Thị Thanh và Nguyễn Thị Ba cùng chú Bắc Giang.
Quá trình kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện một túi xách.
Bên trong có 12 điện thoại di động các loại.
Qua đấu tranh, ba đối tượng nữ khai nhận 12 chiếc điện thoại di động trộm cắp được.
Tại lễ hội Tiên Công trong buổi sáng ngày.
7 tháng 2.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Quảng Yên đang tiếp tục đấu tranh điều tra mở rộng.
Và bước đầu đã xác định được 5 bị hại của vụ việc trên.
Qua vụ việc này thì công an tỉnh Quảng Ninh cũng khuyến cáo người dân là khi tham gia lễ hội vui xuân.
Cần phải hết sức cảnh giác bảo quản tài sản cá nhân để kẻ trộm không có thể lợi dụng nơi đông người.
Để thực hiện hành vi đạo trích của mình.
Chuyển sang một thông tin khác.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang phối hợp với các lực lượng chức năng.
Bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.250 bao thuốc lá.
Trong quá trình tuần tra tại khu vực khóm Vĩnh Chánh 2, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện một đối tượng đang điều khiển xe gắn máy chở nhiều bọc hàng màu đen.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng.
Theo lời khai ban đầu thì đối tượng tên là Trần Ngọc Anh Tú, trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Kiểm tra trên phương tiện do Tú điều khiển có chở theo 5 bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa 1.250 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Hero. Trị giá tang vật là khoảng 17 triệu đồng.
Tổ công tác đã đưa đối tượng cùng tang vật phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Ngươn.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, được tổ chức lần đầu tiên vào năm 2022, đến nay Hòa nhạc chào xuân đã trở thành sự kiện thường niên.
Của lực lượng Công an Nhân dân. Năm 2024, chương trình sẽ tiếp tục là món quà tinh thần ý nghĩa dịp đầu xuân năm mới.
Và vào tối ngày hôm qua tại Hà Nội, chương trình Hòa nhạc chào xuân 2024.
Đã chính thức diễn ra tại nhà hát Hồ Gươm.
Dự chương trình có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh cùng lãnh đạo nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Một số bộ ngành trung ương và địa phương cùng đông đảo cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Hành trình du xuân bằng âm nhạc được mở màn bằng tiết mục biểu diễn của dàn nhạc giao hưởng Việt Nam.
Và họa mi bán cổ điển Phạm Thu Hà.
Với nhạc phẩm Mùa xuân đầu tiên của nhạc sĩ Văn Cao.
Các nghệ sĩ đưa người xem trở về với mùa xuân đầu tiên sau ngày đất nước hòa bình thống nhất.
Ở phần 1 của chương trình là các tác phẩm âm nhạc Việt Nam nổi tiếng về mùa xuân như Cung đàn mùa xuân.
Sáng tác nhạc sĩ Cao Việt Bách.
Đảng đã cho ta một mùa xuân, sáng tác nhạc sĩ Phạm Tuyên, Lắng nghe mùa xuân về, nhạc sĩ Dương Thụ. Thật sự là với bài hát đầu tiên là Mùa xuân đầu tiên là tôi đã rất là cảm động và rất là xúc động bởi mùa xuân quá đẹp tới ca sĩ Phạm Thu Hà và dàn.

Mà chất lượng như thế này. Chúng tôi rất phấn khởi, vinh dự và tự hào khi thấy Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an và xã hội.
Rất quan tâm nâng cao đời sống tinh thần, văn hóa văn nghệ của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Chương trình hòa nhạc đón xuân năm mới.
Hôm nay là một bữa tiệc âm nhạc đỉnh cao, góp phần quan trọng.
Tạo cảm hứng mới, năng lượng mới cho cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân hoàn thành tốt hơn nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng Honna Tetsuji, các nghệ sĩ của Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam mở màn phần 2 của Hòa nhạc chào xuân với những giai điệu rộn ràng, tưng bừng, không khí vũ hội sôi động qua các tác phẩm của Johann Strauss II.
Cũng trong phần 2 của chương trình nghệ thuật, nghệ sĩ Đào Tố Loan tiếp tục khẳng định đẳng cấp của giọng ca đa năng, tài diễn xuất tinh tế.
Người yêu âm nhạc cổ điển còn có dịp thưởng thức bản hành khúc rất phổ biến của nhà soạn nhạc nổi tiếng người Anh Edward Elgar. Đặc biệt là ở phần 2 thì chúng ta đang sử dụng tất cả những cái tác phẩm chủ yếu là của Johann Strauss và những cái câu chuyện kể về Sweet Carmen. Nó cũng là những cái tác phẩm mà thường thường ở trên toàn cầu, đặc biệt là ở Viên người ta hay tổ chức.
Những cái buổi concert đầu năm nó liên quan đến động tác, nó liên quan đến điệu van, nó liên quan đến cái sự nhảy múa, nó liên quan đến điệu polka, những điệu múa dân gian và tất cả các thứ.
Thì thông thường người ta hay làm những cái tác phẩm như vậy vào một cái đầu năm mới.
Đây là chương trình hòa nhạc chào xuân được tổ chức lần thứ ba nhưng là lần đầu tiên được tổ chức tại nhà hát Hồ Gươm.
Việc tổ chức chương trình ở nhà hát mới sang trọng, lộng lẫy, đẳng cấp với hệ thống trang thiết bị hiện đại hàng đầu thế giới này.
Đã mang đến những trải nghiệm mới, thú vị, hấp dẫn với khán giả.
Những kỷ niệm đẹp, ấn tượng khó quên về một đêm nhạc đầy hứng khởi dịp đầu xuân, hứa hẹn một năm mới rực rỡ và hạnh phúc cho mọi nhà, cho mọi người.